Vụ tai nạn xe khách xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 6 khiến nhiều người thương vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 2 giờ 20 phút rạng sáng ngày hôm nay, xe khách biển kiểm soát 26F 00134 chạy hướng Hà Nội Sơn La.
Khi đến km 130+950 quốc lộ 6, địa phận xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bị mất phanh đâm vào vệ đường, sau đó lật nghiêng rồi va chạm với ba xe máy.
Hậu quả khiến hai người tử vong tại chỗ, 19 hành khách trên xe bị thương.
Trong đó có một số người thương tích nặng đang cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trong khi đó tại Ninh Thuận cũng vào rạng sáng ngày hôm nay tại km 1543+900 quốc lộ 1A.
Thuộc thôn Gò Sạn, xã Bắc Phong, huyện Thuận Thành, tỉnh Ninh Thuận.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người chết, ba người bị thương.
Theo hình ảnh tại hiện trường có thể thấy là xe khách biển kiểm soát 77B.
Chưa xác định được người điều khiển chạy hướng từ Bắc vào Nam.
Khi đến km 1543+ 900 tại quốc lộ 1A đã đâm vào phần đuôi xe container.
Biển kiểm soát 51D 10502 do anh Nguyễn Đức Dũng sinh năm 1971.
trú ở huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Kéo theo thùng hàng 51R00981 khiến cho phần đầu của xe khách biến dạng.
Ngay sau khi xảy ra vụ va chạm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhanh chóng triển khai lực lượng tìm kiếm, đưa người bị nạn đi cấp cứu và phân luồng giao thông.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Bắc phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Phó Tổng Thanh tra Chính phủ Trần Ngọc Liêm vừa ký ban hành thông báo kết luận thanh tra.
Việc mua sắm thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine.
Và thuốc phòng chống dịch covid mười chín tại Hà Nội.
Thời kỳ thanh tra từ đầu năm 2020 cho tới cuối năm 2021.
Và đây là lần thứ ba trong gần một tháng qua, Thanh tra Chính phủ ban hành kết luận.
Thanh tra việc mua sắm thiết bị y tế chống dịch.
Sai phạm xuyên suốt bị thanh tra chỉ ra trong các gói thầu mua sắm thiết bị.
Tại Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội là các thiết bị, vật tư, kit xét nghiệm.
Bị đội giá lên gấp nhiều lần.
Trong đó đáng chú ý nhất là hàng chục gói thầu thiết bị chống dịch.
Đã bị mua sắm lòng vòng qua trung gian, dẫn đến giá bán bị tăng lên từ vài tỷ đến.
Cả chục tỷ đồng.
Cụ thể, thanh tra phát hiện 20 loại thiết bị do các nhà thầu cung cấp.
Cho 31 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Có tổng giá trị trúng thầu là hơn 134 tỷ.
Tuy nhiên theo thanh tra, giá trị nhập khẩu và phụ kiện mua thêm.
Các loại thiết bị chống dịch này chỉ gần 62 tỷ đồng.
Hiện nay có 89 gói thầu bị thanh tra chuyển sang Bộ Công an để xác minh.
Còn liên quan đến công tác mở rộng điều tra sai phạm.
Tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác.
Công an tp.
Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình.
Sinh năm 1961, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để điều tra về tội nhận hối lộ và bốn bị can khác.
Về tội sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị can Trần Kỳ Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng, hàng quý.
Của các giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm đăng kiểm.
Trong việc nhận tiền hối lộ của chủ xe, đối tượng môi giới.
Ngoài ra, quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh xác định Hoàng Hữu Thịnh sinh.
là một trong số trung tâm đăng kiểm của công an tp hcm
Nhân viên trung tâm đăng kiểm 7302G.
Trương Duy Đức sinh năm 1982, nhân viên trung tâm đăng kiểm 1505G.
Hồ Ngọc Nam sinh năm 1989 và Trần Thế Khánh Hổ sinh năm 1989.
Là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Vietnet.
Đã bàn bạc thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới.
Rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm 7102G.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới.
sau đó là bán mua bán kiếm lời
Trong ban giám đốc của các trung tâm đăng kiểm. Đấy. Người viết phần mềm là chính là nhân viên của các trạm đăng kiểm. Sau đó là bán, mua bán, kiếm lời cho các trung tâm đăng kiểm khác để sử dụng vào việc trái.
Trong quá trình điều tra vụ án trên.
Công an tp Hcm không tạm đình chỉ các hoạt động của trung tâm đăng kiểm.
Việc hoạt động hay tạm đình chỉ trung tâm đăng kiểm.
Là trách nhiệm của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vừa qua, việc đăng kiểm xảy ra tình trạng quá tải ở một số cơ sở.
Vì thế cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cho 4 trung tâm đăng kiểm thuộc khối 5.
Là 4 trung tâm đăng kiểm có giám đốc, nhân viên bị khởi tố.
Hoạt động trở lại phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đến nay các bị can thành khẩn khai báo nhận tội.
Và quá trình điều tra sẽ làm rõ các tội danh khác.
Còn tại Hòa Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Trong đó có Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Cùng phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, trưởng phòng đăng kiểm.
Phó trưởng phòng kiểm định và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình phát hiện.
Dấu hiệu vi phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình.
Cụ thể, để việc đăng kiểm xe được nhanh chóng thuận lợi.
Thì ngoài các khoản phí, lệ phí theo quy định.
Các chủ phương tiện phải nộp trước số tiền từ 100 đến 300 nghìn đồng cho đăng kiểm viên.
Kẹp tiền vào hồ sơ đăng ký kiểm định.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ.
Đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng.
Bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Còn đối với phương tiện không có tiền kèm hồ sơ đăng ký.
Đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn.
Yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Mỗi ngày, trung tâm đăng kiểm thu của các chủ phương tiện.
Số tiền từ 4 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền.
Cho Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Theo quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thông tin về vụ đâm người yêu cũ.
Đối tượng đâm người yêu cũ tử vong trên vỉa hè.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Thành, 25 tuổi.
Quê ở Thái Nguyên về tội giết người.
Thành là đối tượng đã sát hại bạn gái cũ quê ở Lai Châu.
Sinh năm 2003, làm nghề neo gần khu vực hiện trường.
Số nhà 82 Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thanh cho biết từng có mối quan hệ yêu đương với nạn nhân.
Nhưng đã chia tay.
Sau đó Thành biết bạn gái cũ đang yêu một người đàn ông khác ở Hà Nội.
Đây cũng chính là động cơ để đối tượng gây án.
Cũng với hành vi giết người, Nguyễn Văn Lượm.
Sinh năm 1965, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Cụ thể chiều ngày 16 tháng 1, sau khi nhậu xong.
Lượm chửi và đe dọa đánh vợ là bà Thái Thị Vốn.
Lúc này Nguyễn Văn Cường sinh năm 1990.
Con trai ông Lượm và bà Vốn cũng mới đi nhậu về.
Khuyên can thì hai cha con xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, ông Lượm đã dùng dao đâm Cường nhiều nhát.
Rồi quay về nhà nằm ngủ.
Đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Bà Vốn phát hiện Cường tử vong cách nhà.
Khoảng 40 mét.
Với hành vi buôn bán hàng cấm.
Đối tượng Đặng Đình Ngọc, 31 tuổi.
Chú ở tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Do muốn kiếm thêm thu nhập cho nên Ngọc.
Đã lên mạng xã hội đặt mua 40 hộp pháo.
Có tổng trọng lượng là 75,5 kg.
với giá là 53 triệu đồng mang về bán kiếm lời.
Ngày 23 tháng 12 năm 2022.
Ngọc thuê Võ Từ Dũ chú ở tỉnh Đồng Nai.
Vận chuyển số pháo trên.
Với giá là 1 triệu đồng.
Đối tượng Dũ đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Và bị khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Hiện công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục điều tra và xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, một cửa hàng tiện lợi.
Tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh bị sập.
Khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận.
Một người tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đã nhanh chóng có mặt thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng chức năng đã huy động.
Cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Tám người đã kịp thời thoát nạn.
Một người bị mắc kẹt trong tình trạng bất tỉnh.
Được đưa ra ngoài đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong.
Cửa hàng trên có diện tích khoảng 70 m hai.
Có một tầng đúc xà.
Cửa hàng vừa mới sửa chữa.
Gần đây mới hoạt động trở lại.
Đã gặp sự cố trên.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra.
Và xác định không còn người mắc kẹt bên trong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố thêm một đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá.
Và ghi số đề qua mạng quy mô rất lớn.
Trên 1.000 tỷ đồng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Như vậy đến nay đã có 25 đối tượng.
Trong đường dây này bị khởi tố.
Để điều tra về các hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Trọng Long.
Tuổi và Nguyễn Ngọc Khoa.
Tuổi, cùng chú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 20 mũi.
Đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắc, tỉnh Khánh Hòa.
Và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là đường dây ghi số đề.
Và cá độ bóng đá quy mô rất lớn.
Hoạt động liên tình rất tinh vi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hơn.
350 triệu đồng, 16 thẻ ATM.
Hai laptop, 35 điện thoại di động.
Và hai xe ô tô.
Liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày.
khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc.
Hơn 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định sáng nay cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ trong thời hạn 3 ngày.
Đối với Đào Văn Tình.
trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về hành vi chống người.
Thi hành công vụ.
trước đó tại km một nghìn hai trăm mười sáu năm trăm linh
Quốc lộ 1 đoạn qua thôn Trung Thành.
Xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Dừng ô tô khách 17B.
Do tài xế Tình điều khiển.
Để kiểm tra kiểm soát.
Về người và phương tiện theo quy định.
Tuy nhiên, lái xe Tình không những không xuống che.
Mà còn không chấp hành việc xuất trình giấy tờ.
Theo quy định.
Không những thế, Tình còn điều khiển xe.
lùi đâm vào rào chắn chuyên dụng.
Làm ngã đổ hư hỏng rào chắn.
Rồi tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
và tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang ra hiệu lệnh dừng phương tiện trước đầu xe.
Khi bị chặn lại, Tình tiếp tục kích động.
lôi kéo hành khách trên xe chống đối.
Và livestream trên mạng xã hội.
Kiểm tra xác minh.
Các lực lượng làm rõ.
Ô tô khách này khi đi qua địa phận tỉnh Bình Định.
Chở 43 người, 6 trẻ em.
Vượt 15 người theo quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành.
Lập biên bản về hành vi chở quá số người quy định.
Chiếc container va chạm với một xe 7 chỗ.
Lưu thông cùng chiều.
Khiến container lật ngang ngay trước cầu 11.
Trên quốc lộ mười bốn.
Đoạn qua ấp 4.
Xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Gây ra tình trạng kẹt xe.
Kéo dài hơn 2 km.
Thông tin ban đầu.
Tài xế Đạt chú tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe container kéo theo rơ móc.
Lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
hướng từ Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Đến cầu 11 thuộc ấp 4.
Xã Đồng Tiến bất ngờ va chạm.
Với ô tô 7 chỗ.
Do tài xế tên Tuấn, ngụ tỉnh Bình Dương.
Điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến chiếc container lật ngang ngay trước cầu.
Gây ra tình trạng kẹt xe.
Vụ tai nạn khiến hai phương tiện hư hỏng nặng.
Rất may không gây thiệt hại nặng về người.
Nguyên nhân vụ tai nạn.
Đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đốt pháo.
Cho có không khí Tết.
Đó là quan niệm tồn tại bao lâu nay của nhiều người dân.
Tuy nhiên, việc mua bán, sản xuất.
Tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật.
Mà còn gây ra nhiều tác hại.
Khôn lường cho người dân.
Chính vì vậy mà trong những ngày cận kề Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an đã tăng cường triển khai.
Nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng.
Mua bán, sử dụng pháo trái phép.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Vui xuân đón Tết.
Ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Viên pháo nổ bi hình tròn.
Và một dàn pháo hoa hình ống này.
Là tăng vật mà công an thị xã Ninh Hòa.
Vừa tiến hành kiểm tra phát hiện tạm giữ.
Của một đối tượng trên địa bàn.
Hồi đầu tháng 1 vừa qua.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số pháo này.
Về để sử dụng.
Còn đây là 14 hộp pháo hoa giàn.
Phun viên mà phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa kiểm tra phát hiện trên địa bàn.
Thành phố Nha Trang.
Số pháo hoa này do một đối tượng đặt mua trên mạng.
Về bán lại kiếm lời với giá 550.000 đồng.
Có thể thấy, tình hình mua bán sử dụng trái phép pháo.
Trong dịp Tết diễn biến khá phức tạp.
Tuy nhiên, do thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng rất tinh vi.
Nên gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng công an.
Trong việc kiểm tra, phát hiện.
Thực tế thì chúng tôi cũng đã.
Thành lập các đoàn kiểm tra.
Liên ngành để kiểm tra.
Cái việc mà sử dụng.
Việc mua bán, sử dụng.
Tàng trữ trái phép pháo nổ.
Tuy nhiên thì thực tế.
Hiện nay các đối tượng nếu mà có mua bán.
Thì chủ yếu là ở trên môi trường mạng.
Thứ hai là.
Mua bán là lén lút.
Việc kiểm tra cũng rất là khó khăn.
Để phòng ngừa các hành vi vi phạm.
Trong mua bán, sản xuất, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép trong dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với công an các địa phương.
Tăng cường công tác kiểm tra tại các hộ kinh doanh.
Chợ, trung tâm thương mại.
Qua đó nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Xử lý nghiêm hành vi tàng trữ, kinh doanh pháo trái phép.
Lực lượng công an ở cơ sở.
Cũng đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân.
Vận động nhân dân không tham gia vào.
Các hoạt động sản xuất, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép.
Ví dụ như là.
In một cái thư ngõ.
Để là phối hợp.
Giữa các hộ.
Kinh doanh trên địa bàn xã.
Trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Và cũng là tuyên truyền.
Về việc nghiêm cấm của nhà nước.
Về là mua bán tàng trữ.
Và đốt các loại pháo nổ.
Kể cả pháo hoa mà không có giấy phép.
Đặc biệt là xã còn có tuyên truyền.
Vào trường học nữa.
Phối hợp với ban hiệu các trường.
Ở đây là trường cấp 2 và trường cấp 1.
Phối hợp để tuyên truyền các cháu là.
Không có mua các loại pháo này.
Mặc dù ở đâu.
Và cũng không có tàng trữ, cũng không có mua bán.
Và cũng không đốt.
Lực lượng chức năng có hỏi đồ chơi pháo nhưng mà tôi là không bán.
Tại vì pháo nó.
Nó gây nguy hiểm đến tất cả mọi người.
Cho nên là tôi không có.
Muốn kinh doanh.
Mình cũng không thích kinh doanh về pháo.
Cho có không khí Tết.
Đó là quan niệm tồn tại bao lâu nay của người dân.
Tuy nhiên, việc mua bán.
Sản xuất, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép.
Không chỉ là hành vi vi phạm.
Pháp luật mà còn gây ra nhiều.
Tác hại khôn lường cho người dân.
Để ngày Tết bình yên, không có tiếng pháo.
Mỗi người dân cần chấp hành nghiêm các.
Quy định của pháp luật, không mua bán.
Tàng trữ, sử dụng pháo nổ trái phép.
Không tham gia sản xuất pháo nổ.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ.
Người tiêu dùng khuyến cáo người tiêu dùng.
Nếu muốn sử dụng pháo trong ngày Tết.
Thì chỉ mua sản phẩm pháo tại các cửa hàng.
Địa điểm kinh doanh được cơ quan.
Có thẩm quyền cấp phép.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo.
Một cái Tết an toàn, bình yên cho mỗi người.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hà Nội đang điều tra.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
xảy ra vào năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
2022 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với thủ đoạn giả mạo nhân viên công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Sopi.
Đăng bài tuyển cộng tác viên trên các trang mạng xã hội.
Khi người bị hại đồng ý.
Tham gia làm cộng tác viên bán hàng.
Các đối tượng sẽ yêu cầu người bị hại.
Ứng tiền chuyển khoản để thanh toán đơn hàng.
Được chỉ định, sau đó sẽ được hoàn.
Tiền gốc cùng với từ 10 đến.
Tiền lợi nhuận. Sau một vài đơn hàng.
Có giá trị thấp, người bị hại được.
Hoàn tiền gốc và tiền lợi nhuận.
Các đối tượng sẽ yêu cầu người bị hại.
Thực hiện các đơn hàng có giá trị cao.
Sau khi bị hại chuyển tiền thanh toán.
Đối tượng lấy nhiều lý do thông báo.
Đơn hàng bị lỗi, yêu cầu người bị hại.
Thực hiện lại hoặc tiếp tục thực hiện.
Các đơn hàng khác rồi chiếm đoạt số tiền.
Người bị hại đã chuyển. Căn cứ.
Tài liệu điều tra thu thập được xác định.
Các đối tượng đã sử dụng các tài khoản.
Gia lô có tên Nguyễn Thiện.
Trung Hoàng, Nguyễn Thủy Dung.
Đoàn Xuân Tài, Nguyễn Thị Yên, Tuấn Anh.
Nguyễn Tâm, Nguyễn Thị Ý Duyên.
Võ Nhi, Quang Đạt, Diêu Yêu.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đề nghị ai là bị hại trong vụ án trên.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội qua đội phòng ngừa.
Đấu tranh và hướng dẫn điều tra.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao và có.
Yếu tố nước ngoài, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội. Địa chỉ.
Liên hệ số 90 phố Nguyễn Du.
phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hoặc liên hệ trực tiếp đồng chí.
Điều tra viên Đặng Hồng Quân.
số điện thoại chín trăm linh bốn bốn trăm linh tám bốn trăm sáu mươi tám
Để tố giác, cung cấp các thông tin.
Tài liệu liên quan đến vụ án.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với ba đối tượng cùng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Anh sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Ninh.
Huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Sĩ Lĩnh sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 22, tổ 35 cũ.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số 26 ngõ
Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận 3.
Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa.
Chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.